Trong hai ngày 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã xuất hiện thêm hai ổ dịch tả lợn châu Phi tại huyện Diễn Châu và huyện Nghi Lộc.
Hiện các địa phương đang khẩn trương thực hiện các giải pháp phòng chống dịch.
Ngày 30 tháng 4 tại huyện Diễn Châu, hộ gia đình có lợn bị dịch là hộ gia đình bà Hoàng Thị Liên ở xóm Trung Hậu, xã Diễn Vạn, huyện Diễn Châu.
Đàn lợn thịt ba con của gia đình bị ốm bỏ ăn và đã báo với chính quyền địa phương.
Cơ quan thú y đến lấy mẫu đi xét nghiệm và dương tính với dịch tả lợn châu Phi.
Ngay sau khi có kết quả, xã đã triển khai họp công tác phòng chống dịch, đồng thời lập 4 chốt kiểm dịch tại 4 ngả đường ra vào xóm Trung Hậu.
Giao nhiệm vụ cụ thể cho từng thành viên, mua vôi bột rắc tại ổ dịch và các chốt kiểm dịch, đồng thời cấm hoạt động giết mổ lợn trên địa bàn xã, đặc biệt là tại các trang trại.
Cũng theo Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Nghệ An, cũng trong ngày 30 tháng 4 đã xuất hiện một ổ dịch tả lợn châu Phi tại hộ ông Ngô Chí Hạo ở xóm 7, xã Nghi Mỹ, huyện Nghi Lộc với đàn lợn 5 con, trọng lượng 160 kg.